Tính từ đầu năm đến giữa tháng 10 năm 2017, toàn tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra 37 vụ sạt lở với chiều dài là hơn 38 km, mất hơn 100.000 m2 diện tích đất, ước tính thiệt hại là trên 22 tỷ đồng.
Theo đó, huyện Hồng Ngự là điểm nóng của tỉnh về sạt lở với 12 vụ sạt lở, tăng gấp 3 lần so với năm 2016, với tổng chiều dài hơn 600 mét, diện tích đất mất hơn 10.000 m2.
Trước tình hình trên, để tránh thiệt hại về người và tài sản do sạt lở, tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các địa phương phải tổ chức theo dõi sát tình hình sạt lở, cắm biển báo, ứng phó kịp thời khi có sạt lở xảy ra.
Bên cạnh đó, các địa phương tuyệt đối không cho xây dựng các công trình nhà cửa và cơ sở hạ tầng tại khu vực này, vận động và hỗ trợ các hộ dân nằm trong vành đai sạt lở, di rời nhà cửa, cơ sở sản xuất, kinh doanh đến nơi an toàn.